Theo Bộ Xây dựng, hơn 10.000 tỷ đồng đã được cắt giảm sau khi lực lượng chức năng thực hiện kiểm tra và thẩm định dự án sử dụng vốn ngân sách nhà nước tại 26 địa phương.
Theo đó, trên 1.360 dự án sử dụng vốn ngân sách nhà nước đã được thẩm định, có tổng mức đầu tư ban đầu gần 66.390 tỷ đồng, nhưng sau khi thẩm định đã cắt giảm xuống còn 65.750 tỷ đồng.
Tương tự, các cơ quan chức năng cũng thẩm định thiết kế, dự toán tại gần 9.130 công trình có giá trị dự toán gần 163.600 tỷ đồng, nhưng sau khi thẩm định cắt xuống còn 153.921 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, tỷ lệ hồ sơ phải sửa đổi, bổ sung thiết kế cũng chiếm khoảng.
Bộ Xây dựng cho biết hiện công tác quản lý đầu tư xây dựng được đổi mới và tăng cường theo quy định của luật xây dựng.
Điều này góp phần nâng cao chất lượng công trình, chống thất thoát, lãng phí, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn.